Thưa quý vị, đã có một số liệu thống kê là hiện nay Việt Nam có gần 50 triệu người sử dụng Internet.
Đạt tỷ lệ trên 53% dân số, trong đó một tỷ lệ không nhỏ người sử dụng internet là giới trẻ.
Vâng ạ, tôi muốn hỏi Linh Chi một câu hỏi, đó là với sự ảnh hưởng của mạng xã hội hiện nay ấy.
Thì bạn có cho rằng là mạng xã hội đang rất hấp dẫn con người chúng ta không ạ?
Vâng, chính xác là như vậy. Với những cái số liệu mà chị vừa nêu thì cũng cho thấy mạng xã hội luôn hấp dẫn chúng ta.
Từ những cái trò chơi, những lời đường mật.
Nhiều quốc gia ở Trung Á Châu hay là Nam Mỹ thì đang đối mặt với những nguy hiểm từ mạng xã hội.
Một ví dụ đó là trò chơi Blue Whale Challenge, tức là thử thách cá voi xanh, đặt ra một loạt các nhiệm vụ khác nhau.
Dành cho người chơi, từ sử dụng dao lưỡi lam để tạo hình cá voi trên cổ tay, chân hay là xem những phim kinh dị.
Trong nhiều ngày để hoàn thành thử thách. Và ngày cuối cùng thì bằng cách là tự sát, người chơi sẽ được thừa nhận là kẻ chiến thắng.
Nó đã trở thành một trào lưu trong giới trẻ và có ít nhất là 130 thanh niên ở nước Nga đã tử vong.
Vâng ạ, rõ ràng thì quả thật đây là một điều đáng lo sợ đối với các bậc phụ huynh.
Và tôi nghĩ là những lo sợ về tác hại của mạng xã hội đối với con trẻ thì không chỉ ở những quốc gia mà Linh Chi vừa nhắc đến đâu ạ.
Mà ở tại Việt Nam thì mạng xã hội và mặt trái của nó cũng đã có mặt ở mỗi gia đình.
Nhưng nhiều ông bố bà mẹ thì không lường trước được hoặc là quá chủ quan với những mặt trái của nó.
Mời quý vị hãy cùng tìm hiểu qua phóng sự ngay sau đây của chúng tôi.
đây là đối tượng nguyễn văn phú sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi ba
1993, bị bắt vì hành vi hiếp dâm trẻ em. Phú khai trước cơ quan công an.
Thông qua mạng xã hội, Phú đã làm quen với nhiều cô gái, rủ đi chơi, sau đó dùng vũ lực để hiếp dâm.
Còn đây, nét chữ trong lá thư tuyệt mệnh của một cô bé chuẩn bị bước vào kỳ thi đại học.
Bị bạn bè trêu chọc, gắn ghép ảnh nóng trên mạng xã hội vào khuôn mặt của mình.
Không chịu nổi sức ép từ những trò đùa nhẫn tâm, cô bé đã quyết định uống thuốc sâu tự tử.
Chôn vùi bao ước mơ đẹp của tuổi học trò và để lại nỗi đau cho mẹ cha. Trên internet và trên mạng xã hội nó xuất hiện rất nhiều những cái nhân vật, những cái hình ảnh phải nói là nó lệch chuẩn, nó quái dị, nó phản cảm. Nhưng các cháu cứ tiếp nhận và gần như là không có sự định hướng ấy, thì nó dẫn đến một cái sự lệch lạc trong cái sự sai lệch trong cái nhận thức. Đầu tiên là nhận
Thức, sau đó đến thái độ, rồi đến những hành vi, coi đó là những cái hình mẫu chung, và sau đó thì các cháu bắt chước theo về ăn mặc, về đầu tóc, về cách thức thể hiện.
Đôi khi nó gây ra đảo lộn những cái giá trị.
Ngay YouTube, trang chia sẻ video trực tuyến lớn nhất thế giới cũng đã từng bị lên án nhiều lần.
Vì để lọt những kênh có nội dung phản cảm, gây nguy hại cho trẻ em.
Chính thành viên YouTube Nguyễn Thành Nam cũng đã từng bị công an triệu tập vì làm một video giả khủng bố IS.
Đi đặt bom tại các điểm công cộng.
Thật khó có thể tưởng tượng.
Chuyện gì sẽ xảy ra nếu trẻ em làm theo tình huống mà video giả lập? Chúng ta không lường trước được cái việc tiếp xúc internet quá sớm như thế, nó ảnh hưởng đến nhiều thứ. Thì có rất nhiều các nội dung mà không phù hợp với trẻ nhỏ, cũng như việc tiếp xúc nhiều với các cái thiết bị đấy cũng ảnh hưởng đến mắt rồi tinh thần của trẻ.
Cũng theo chuyên gia Nguyễn Minh Đức, trẻ em có thể trở thành đối tượng bị hacker.
Virus tấn công khi vào các trang web.

Từ đó, thiết bị do các em sử dụng lại trở thành nguồn lây nhiễm mã độc cho bạn bè và thành viên trong gia đình.
Trẻ em cũng rất dễ bị lộ thông tin cá nhân như tên, tuổi, địa chỉ khi nói chuyện trên mạng xã hội.
Những thông tin này rơi vào tay kẻ xấu sẽ khiến các em bị quấy rối hoặc bắt nạt, thậm chí là bị hãm hại.
Tuy nhiên, người lớn thì chỉ mới nhận thức một cách rất đơn giản.
Cháu nhà tôi thì nó cũng như các cháu khác.
Cứ đi về đến nhà là nó lại muốn.
Xem tivi hoặc là xem điện thoại.
Nhưng mà thực ra thì gia đình thì cũng chẳng muốn cho nó xem điện thoại nhiều.
Nhưng mà kiểu người lớn thì cũng mỗi người một việc lại bận.
Thế là các cháu nó lại cứ tự động nó bật tivi.
Nó xem vào đấy nó tập trung quá nhiều vào đấy.
Đâm ra là nhiều khi cái sự chểnh mảng những cái việc cá nhân của nó.
Những cảnh báo hay những bài học đắt giá do sử dụng mạng xã hội không kiểm soát đã được đưa ra.
Tuy nhiên, mỗi ngày chúng ta vẫn thấy những ông bố bà mẹ chiều con cho sử dụng smartphone.
Ipad, sử dụng internet ngay từ khi còn nhỏ tuổi.
Thói quen này sẽ rất khó bỏ hoặc khó kiểm soát khi chúng bắt đầu tuổi dậy thì.
Những cạm bẫy thì luôn hiện hữu.
Còn cách cha mẹ và người lớn bảo vệ con trẻ thì không phải ai cũng biết và quan tâm.